Đã hơn 50 năm qua, dù đêm hôm mưa rét hay khi có người đau ốm cần kíp.
Thì luôn có một ông bác sĩ già đến tận nơi thăm khám, chăm sóc tận tình.
Với người nghèo thì ông điều trị hoàn toàn miễn phí.
Họ gọi ông với tên gọi thân thương, lương y của làng Nam Bộ xứ Quảng.
Ông là Nguyễn Lạn, người làng Đại Bình, xã Quế Trung, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù tuổi đã cao, con cái đều mong ông nghỉ ngơi, an dưỡng tuổi già.
Nhưng với ông Lạn, niềm vui lớn nhất là được cống hiến, giúp đỡ bà con trong làng.
Túi thuốc bạc màu thời gian này đã theo ông Nguyễn Lạn hơn 50 năm qua.
Dù đêm hôm hay mưa rét, ông đều đến tận nơi thăm bệnh, săn sóc tận tình.
Với những người nghèo, ông chữa trị hoàn toàn miễn phí.
Nhiều năm qua có khá nhiều người đau ốm bất ngờ lâm tình trạng thập tử nhất sinh.
Đã được ông Lạn có mặt cứu chữa kịp thời, giúp họ thoát khỏi bàn tay tử thần.
Công việc làm.
Kể ra rất là khó khăn, nhưng mà vì cái lương tâm của mình, lương tâm nghề nghiệp.
Mình nghĩ cho mọi người có đôi khi họ cũng cần mình.
Cho nên mình phải có một cái lương tâm đối với những người họ cần đến mình, mình phải giúp đỡ.
Những ngày mưa nắng hay lụt lội này khác, những cái sự khó khăn đó.
Thì mình cũng cố gắng mình đến mình giúp đỡ cho mọi người.
Đôi khi nếu nhiều họ thấy họ cần thiết thì mình sẽ tư vấn họ đi.
Y tế đi đến cơ quan y tế lớn hơn.
Ngoài việc khám chữa bệnh thường ngày của một y tá.
Ông còn là tuyên truyền viên tích cực trong việc chăm sóc sức khỏe bà mẹ trẻ em.
Dù con cái đều mong ông nghỉ ngơi, an dưỡng tuổi già.
Nhưng với ông Lạn, niềm vui lớn nhất là được cống hiến, giúp đỡ bà con trong làng.
Thì bón lợn thì thấy ở trong thôn mình thì là bón lợn là nhất.
Ý là rứa đó, trừ ra nửa đêm ngồi gá gì bất cứ giờ nào mà bệnh hoạn chi là ke bố cũng đi.
Nhưng mà tội là có dò rồi, biết không?
Ngày xưa bị cách đò ngang sông, nhưng với cái bàn tay và khối óc và trong nhiệt huyết của Bác.
Bác đã tham gia giúp đỡ rất là nhiều người trong nhân dân.
Thì đứng về phía góc độ địa phương thì chúng tôi rất mong cần có những cái con người như vậy.
Để tạo điều kiện cho nhân dân tốt hơn.
Hoặc lúc mà trái gió trở trời mà khi mà hệ thống y tế chính quy.
Nó không đến nơi được thì điều đó là điều rất là trân trọng.
Và cũng ghi cái công ơn của các bác như vậy.
Nhớ lời dạy của bác, lương y như từ mẫu.
Hàng ngày người thầy thuốc già vẫn lặng lẽ cùng với chiếc xe đạp trên những nẻo đường.
Phục vụ bà con ở làng quê.
Và đối với mỗi người dân làng Đại Bình.
Đó còn là hình ảnh của một thầy thuốc mà nhân dân vẫn thường gọi là lương y của làng Nam Bộ ở xứ Quảng.
Mỗi khi nhắc đến ông Lạn.